Xin được kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế tiêu dùng chiều ngày 20 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, lãnh đạo chính phủ đã có nhiều văn bản chỉ đạo đôn đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện các biện pháp quản lý, giám sát hoạt động thị trường vàng.
Tuy nhiên, thị trường vàng thế giới và trong nước diễn biến rất phức tạp.
Giá vàng trong nước biến động mạnh, ảnh hưởng đến sự ổn định an toàn thị trường tài chính tiền tệ và tâm lý xã hội.
Trước tình hình này, ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu tăng cường các biện pháp quản lý thị trường vàng.
Để tăng cường các biện pháp quản lý và phát triển thị trường vàng an toàn, lành mạnh, hiệu quả, bền vững, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu một số nhiệm vụ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ, hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới và trong nước để khẩn trương thực hiện ngay các giải pháp theo quy định để bình ổn, ổn định thị trường vàng.
Công điện yêu cầu không để tình trạng vàng hóa nền kinh tế, không để tác động tiêu cực đến tỷ giá, lãi suất, thị trường tiền tệ, ngoại hối và an toàn, an ninh tài chính tiền tệ quốc gia.
Thủ tướng cũng yêu cầu thực hiện ngay việc thanh tra, kiểm tra đối với thị trường vàng.
Hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng, các cửa hàng đại lý phân phối và mua bán vàng miếng và các chủ thể khác tham gia thị trường.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh cùng với các đồng phạm về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 8.600 tỷ đồng. Hội đồng xét xử đã dành thời gian để đại diện Viện Kiểm sát.
Thực hành quyền công tố tại phiên tòa và các luật sư bào chữa cho các bị cáo tham gia thẩm vấn các bị cáo và hỏi các bị hại những vấn đề liên quan đến vụ án này.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát và luật sư bào chữa tại phiên tòa, nhiều bị hại cho biết họ chưa nghiên cứu đầy đủ những tài liệu trong vụ án liên quan đến mình.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa giữa buổi sáng để dành thời gian cho các bị hại nghiên cứu thêm hồ sơ. Đến chiều nay, tòa.
Tiếp tục phiên xét xử. Trong phần thẩm vấn sáng nay 20 tháng 3, trả lời câu hỏi của luật sư bào chữa, bị cáo Đỗ Anh Dũng tiếp tục thừa nhận trên cương vị lãnh đạo tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo trực tiếp chỉ đạo mọi hoạt động, một số công việc ủy quyền cho cấp dưới và lãnh đạo các công ty con thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng một lần nữa thừa nhận bị cáo có trách nhiệm cao nhất trong tập đoàn Tân Hoàng Minh khi xảy ra vụ án này.
Trong phiên xét xử ngày 19 tháng 3, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng với con trai là bị.
Cáo Đỗ Hoàng Việt và các bị cáo đồng phạm đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định.
Trình bày trước tòa, các bị hại đều mong muốn sớm được nhận lại số tiền đã mua trái phiếu của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đến đường dây tín dụng đen qua các ứng dụng trên mạng xã hội với quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến nay, Luang, Li Xiaohu, Wu Yangchao.
Và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác đã đến Việt Nam để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Thông qua các ứng dụng app trên điện thoại di động hoặc các đường link website do các đối tượng này tạo ra.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Các đối tượng này đã thông qua đối tượng Nguyễn Chánh Thiên trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam đứng tên.
Thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự tổ chức hoạt động cho vay với lãi suất từ 1.981% đến hai.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại nhằm mục đích rửa tiền.
Qua bất động sản, chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Trong đó cơ quan chức năng xác định Lu Wang là chủ mưu cầm đầu đường dây.
Thu lợi bất chính từ hoạt động cho vay lãi nặng hơn 6,7 tỷ đồng.
40 bị cáo được đưa ra xét xử trong giai đoạn 1 của vụ án.
Ngoài ra, sẽ có 70 bị can khác liên quan đến vụ án sẽ được đưa ra xét xử trong giai đoạn 2.
Dự kiến phiên tòa xét xử diễn ra trong 3 ngày, 20 đến 22 tháng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước đã bàn giao hồ sơ vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Và đối tượng Phạm Văn Mãi, thường trú tại ấp Trâm Vàng, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Cho công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước điều tra theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ ban đầu, tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng.
Chức năng kiểm tra xe ô tô tải.

Theo hướng thị xã Trơn Thành, thành phố Đồng Xoài.
Qua kiểm tra phát hiện trong thùng xe ô tô có 4 bao thuốc lá điếu hiệu Z.
Được ngụy trang che giấu kỹ lưỡng trong thùng xe.
Theo lời khai của tài xế Phạm Văn Mãi, toàn bộ số thuốc lá điếu đang vận chuyển.
Trên xe ô tô là hàng nhập lậu, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Mặc dù biết là hàng cấm nhưng ông Mãi vẫn đồng ý vận chuyển.
Thuê cho một người tên Lớn, chưa rõ nhân thân lai lịch với tiền công là 2 triệu đồng. Thưa quý vị, với các bản tin trước chúng tôi đã phát sóng phóng sự bỏ tiền tỷ mua đất, người dân không được đấu nối điện dùng nước sạch. Và sự việc này xảy ra tại khu đất dịch vụ Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Để làm rõ.
Vấn đề hơn, phóng viên chúng tôi tiếp tục liên hệ làm việc với các đơn vị chức năng có liên quan và các đơn vị đã có câu trả lời. Thế nhưng để người dân được dùng điện một cách bình thường.
Đúng quy định, đúng quyền lợi thì vẫn là một câu hỏi rất lớn. Chúng tôi lấy điện kinh doanh ở trong làng là nhà thầu người ta chọn gói luôn cho mình.
Bảo 4-5 triệu tôi vẫn phải chấp nhận. Từ năm ra đây là năm này là năm thứ năm rồi. Bao nhiêu tiền thì không dám dùng điện. Giá điện là nó hơi cao nên là phải tiết kiệm. Bỏ tiền tỷ để mua đất xây nhà, nhà cao cửa rộng.
Tưởng chừng như người dân sẽ có cuộc sống an nhàn.
Thế nhưng, hàng chục hộ dân tại khu đất dịch vụ Đồng Mai 2.
Phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội lại chưa được đấu nối điện.
Cách duy nhất để có ánh sáng là đi mua điện với giá trên trời.
Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng có điện để sử dụng. Hai hôm nay là người ta ngắt điện toàn khu này, bà con khu này là bây giờ là rất rất rất khổ. Đây là nhà tôi bây giờ đây này.
Không có điện tôi phải đi cắm nhà cơm đây này, cách nhà khoảng nửa cây số đây này. Ở mang tiếng Hà Nội sống như vô dân cư, không có điện có đóm gì. Đấy, làm cho chúng tôi có khổ không?
Chúng tôi đã đóng tiền hạ tầng 82 triệu mấy trăm.
Nhà nào cũng đóng để mới có cái sổ đỏ, xin cấp phép làm nhà.
Đấy, mà trong cái đó chúng tôi đã chấp hành chủ trương đường lối của nhà nước.
Đến nay vẫn chưa có điện, nước thì là cho cách đây độ hơn một năm nay.
Liên quan đến vấn đề này, các đơn vị chức năng như Ủy ban Nhân dân phường Đồng Mai.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng quận Hà Đông, Công ty điện lực quận Hà Đông.
Mỗi đơn vị lại đưa ra những ý kiến khác nhau.